Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay, Công an thành phố Hà Nội đã có thông tin chính thức liên quan tới vụ án giải cứu thành công cháu bé 7 tuổi bị bắt cóc.
Xảy ra vào tối ngày 14 tháng 8 trên địa bàn phường Việt Hưng, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Tại hội nghị, Ban Giám đốc Công an thành phố Hà Nội đã trao bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an tặng các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong chuyên án.
Theo Công an thành phố Hà Nội, vụ án xảy ra vào khoảng 19 h 40 phút tối ngày 14 tháng 8.
Thời điểm trên, công an thành phố tiếp nhận đơn trình báo của mẹ cháu bé ở khu đô thị Việt Hưng, phường Việt Hưng về nội dung.
Chị nhận được cuộc điện thoại báo con trai đã bị bắt cóc và yêu cầu gia đình nộp 15 tỷ đồng để chuộc con.
Các lực lượng từ Bộ Công an, từ Công an thành phố, rồi sự lãnh đạo chỉ đạo trực tiếp của lãnh đạo bộ để tiến hành vào cuộc ngay.
Làm sao để sớm xác định được danh tính.
Và truy bắt thật nhanh và bắt bằng được đối tượng gây án.
Đây là vụ án khó, thời điểm diễn ra chập tối.
Đối tượng manh động, thủ đoạn tinh vi và có chuẩn bị từ trước, khiến cho việc điều tra truy bắt rất khó khăn.
Từ trước, chuẩn bị từ trước là từ biển số xe, là biển số xe giả. Cái thứ hai nữa là đã chuẩn bị súng. Súng ở đây thì tất nhiên là loại súng là công cụ hỗ trợ, là súng bắn.

Nhảy xuống mở cửa và nhảy xuống và ôm.
Trong quá trình di chuyển.
Đối tượng liên tục gọi điện cho gia đình cháu bé đòi 15 tỷ đồng tiền chuộc.
Đến khoảng 5 giờ sáng ngày 15 tháng 8.
Khi đối tượng đưa cháu bé đến đường gom khu công nghiệp Đồng Văn.
Thị trấn Đồng Văn, tỉnh Hà Nam.
Thì bị lực lượng công an thành phố Hà Nội bắt giữ, giải cứu cháu bé an toàn.
Đối tượng cũng đã đưa ra một cái địa điểm.
Trước đấy là đưa ra một địa điểm là ở cầu Thanh Trì.
Đầu cầu Thanh Trì.
Đi bộ một mình cầm tiền.
Và cũng sẽ cho một đối tượng khác ra nhận.
Đến sau khi đó các đối tượng lại điều tiết.
Điều tiết thì chúng tôi luôn tiến hành là bảo vệ.
Bảo vệ và cũng như theo dõi, giám sát cùng bị hại.
Và cuối cùng là xuống dưới khu vực.
Điều xuống khu vực ở khu công nghiệp Đồng Văn.
Chúng tôi đã thu giữ cả súng, cả ô.
Tô, cả tiền, tất cả các trang thiết bị liên quan đến cái.
Đối tượng gây án được xác định là Nguyễn Đức Trung, sinh năm 1992.
Nơi cư trú thôn Hòa Thịnh, xã Đồng Tĩnh, huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc.
Chuyên án thành công, ngoài sự mưu trí, quyết liệt và chủ động của lực lượng công an.
Là yếu tố quyết định, còn có sự bình tĩnh, tin tưởng tuyệt đối của bố mẹ cháu bé bị bắt cóc.
Vào ban chuyên án lực lượng công an thành phố Hà Nội.
Tại hội nghị, Công an thành phố Hà Nội đã công bố.
Thư khen của Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Biểu dương khen ngợi Công an thành phố Hà Nội và các đơn vị cá nhân trực tiếp điều tra bắt giữ đối tượng.
Thừa ủy quyền của lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo Công an Hà Nội đã trao bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an.
Tặng các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong chuyên án.
Như vậy, sau gần 10 tiếng trắng đêm truy bắt nghi phạm.
Lực lượng công an đã giải cứu thành công cháu bé về với gia đình, bảo đảm tuyệt đối an toàn.
Gia đình cháu bé không giấu được niềm hạnh phúc vui mừng.
Và gửi lời cảm ơn sâu sắc tới các chiến sĩ đã giúp gia đình đoàn tụ.
Trải qua nhiều giờ đồng hồ trong sự lo lắng, bất an khi con mình bị bắt cóc.
Anh Chiến, bố của cháu bé nghẹn ngào khi con được trở về an toàn.
Sau khi nhận được thông tin cháu đã được giải cứu, cảm xúc của gia đình vô cùng.
Phấn khởi, vô cùng hạnh phúc.
Hiện tại thì cháu nhà tôi sau khi được giải cứu và về gia đình.
Hiện tại tâm trạng tâm lý của cháu đã ổn, cơ bản là đã ổn định.
Và gia đình cũng rất vui về điều đó, rất phấn khởi.
Xin trân trọng gửi lời cảm ơn đến lực lượng chức năng, lực lượng an ninh.
Đã nỗ lực vì nhân dân, không quản đêm ngày vất vả.
Để dồn hết tâm huyết.
Làm sao đem lại sự bình yên cho người dân, sự hạnh phúc cho cộng đồng.
Và sự an bình cho xã hội.
Vụ việc được người dân quan tâm và theo dõi. Biết được tin cháu bé được giải cứu.
Và đối tượng đã bị bắt.
Vui mừng, hân hoan và an tâm là những gì người dân cảm nhận được.
Khi lực lượng chức năng phá án thành công.
Đối tượng rất là manh động và liều lĩnh, có cả vũ khí, đối tượng đã chủ động sẵn rồi.
Rất may có các đồng chí cảnh sát ở đây thì triển khai và bắt được đối tượng rất là nhanh.
Rất là cảm ơn các đồng chí cảnh sát ở đây làm việc triển khai rất là nhanh.
Bắt được đối tượng và không gây hậu quả gì.
Qua báo, qua tin tức thì có một đồng chí cảnh sát cũng bị đối tượng chống trả, bị thương.
Rất mong là đồng chí, chúc đồng chí mau chóng bình phục sức khỏe.
Để tiếp tục bảo vệ Tổ quốc và người dân trên địa bàn.
Bảo đảm sức khỏe và tính mạng cho người dân là mục tiêu và trách nhiệm được lực lượng công an đặt lên hàng đầu.
Để mỗi người dân tin tưởng, ủng hộ và đồng hành với trọng trách nhiệm vụ được giao phó, đem lại bình yên cho xã hội.
Phải đảm bảo được tuyệt đối an toàn cho cháu bé.
Đấy là một cái vấn đề là chúng tôi hết sức thận trọng, cân nhắc và quán triệt.
Và các đồng chí phải thực hiện đúng theo nguyên tắc.
Như sự quyết tâm cao.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Sẵn sàng hy sinh để bảo vệ nhân dân, quyền lợi chính đáng nhân dân là chúng tôi đã bắt thành công.
Sáng ngày hôm nay, Công an tỉnh Lai Châu đã huy động cán bộ chiến sĩ các phòng nghiệp vụ phối hợp với công an các huyện Than Uyên, Tân Uyên.
Tham gia bắt, khám xét nơi ở của đối tượng Hà Văn Giót, trú tại đội 11, xã Phúc Than, huyện Than Uyên.
Để điều tra về hành vi bắt giữ giam người trái pháp luật.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV tại tỉnh Lai.
Hà Văn Giót, nguyên là cán bộ lãnh đạo xã Pha Mu, huyện Than Uyên, được nghỉ chế độ hưu trí từ năm 2000.
Những tưởng khi về hưu, Giót sẽ là người có uy tín, là cầu nối tuyên truyền chính sách pháp luật đến nhân dân.
Thế nhưng Giót luôn tỏ thái độ ngang ngạnh, chống đối chính quyền cơ sở, không chấp hành đúng pháp luật, tập trung đông người, tham gia khiếu kiện kéo dài.
Khi huy động lực lượng đông anh em cán bộ chiến sĩ, thứ nhất là đảm bảo an toàn.
Cho lực lượng tiến hành bắt khám xét và đồng thời cũng là an toàn cho chính đối tượng bị bắt.
Song song với đó thì cũng hạn chế tối đa cái việc tụ tập đông người, đặc biệt là những người dân hiếu kỳ.
Cũng như sự kêu gọi kích động của Hà Văn Giót với những người thân trong gia đình.
Cũng như đối với một số những trường hợp mà quá khích gây phức tạp thêm tình hình.
Đỉnh điểm, ngày 22 tháng 7 năm 2023, Công an huyện Than Uyên cử hai cán bộ điều tra phối hợp với Ban công tác mặt trận cơ sở.
Đến nhà riêng của Giót làm việc.
Tuy nhiên, quá trình làm việc, Giót luôn có lời nói xúc phạm cán bộ, xúc phạm cơ quan nhà nước.
Kết thúc buổi làm việc, Giót yêu cầu xé biên bản ghi lời khai, đồng thời yêu cầu vợ và con dâu chốt cửa bên ngoài.
Nhốt cán bộ công an đang thi hành công vụ rồi thông báo cho nhiều người hiếu kỳ đến xem.
Từ đó gây áp lực đến chính quyền và lực lượng công an để đòi hỏi cơ quan chức năng trả lời những yêu sách vô lý về chế độ đền bù tái định cư thủy điện.
Hai cán bộ công an chỉ được thoát ra khi công an phối hợp với chính quyền vận động, tuyên truyền và giải cứu.
Đối tượng này đã có một cái tiền án 2 năm tù cũng về cái tội gây rối trật tự công cộng.
Và sau khi chấp hành án về địa phương thì đối tượng thường xuyên có những biểu hiện bất mãn và có những hành vi kêu gọi.
Tụ tập một số những cái đối tượng mà có biểu hiện không chấp hành cái chính sách pháp luật của Đảng, Nhà nước để gây phức tạp thêm tình hình trên địa bàn.
Trước những hành vi ngang ngạnh của Hà Văn Giót, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lai Châu đã xác lập chuyên án tập trung điều tra.
Kết quả xác minh, xác định vụ việc có dấu hiệu tội phạm bắt giữ hoặc giam giữ người trái pháp luật.
Vụ việc trên một lần nữa thể hiện sự nghiêm minh của pháp luật.
Việc người dân khiếu nại chính đáng sẽ được pháp luật công nhận, cơ quan chức năng sẽ có trách nhiệm giải quyết.
Những đối tượng khiếu kiện vô căn cứ, lan truyền thông tin thất thiệt, xúc phạm cơ quan nhà nước hoặc vào hùa gây rối trật tự công cộng, bắt giữ cán bộ sẽ bị pháp luật nghiêm trị.
Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh An Giang Nguyễn Việt Trí và 17 bị can khác trong vụ án khai thác cát vượt trữ lượng cấp phép, thu lời bất chính 253 tỷ đồng.
Xảy ra tại công ty cổ phần đầu tư Trung Hậu Tổng 68, công ty Trung Hậu 68 và các đơn vị có liên quan.
Nguyễn Việt Trí, Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh An Giang bị khởi tố tội nhận hối lộ.
Công ty cổ phần đầu tư Trung Hậu Tổng 68 được Ủy ban Nhân dân tỉnh An Giang cấp phép khai thác tổng khối lượng hơn 1,53 triệu mét khối cát để cung cấp cho 4 công trình.
Lợi dụng giấy phép khai thác khoáng sản được cấp, Lê Quang Bình, Chủ tịch Hội đồng thành viên, Tổng Giám đốc đã chỉ đạo nhân viên và thuê các đối tượng liên quan.
Tổ chức khai thác hơn 4,78 triệu mét khối cát, vượt trữ lượng được cấp phép hơn 3,2 triệu mét khối, có giá trị tạm tính khoảng 253 tỷ đồng.
Số lượng cát được khai thác trên không được ghi vào sổ sách và không được nộp nghĩa vụ tài chính.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung điều tra làm rõ tính chất, vai trò, hành vi vi phạm của các đối tượng và những người có liên quan để mở rộng điều tra làm rõ vụ án, thu hồi triệt để tài sản cho nhà nước.
Thưa quý vị, vào chiều nay, Công an thành phố Hà Nội đã tổ chức họp báo thông tin về tình hình giải cứu cháu bé ở quận Long Biên, Hà Nội bị bắt cóc trong vòng 8 giờ đồng hồ với số tiền chuộc lên tới 15 tỷ đồng.
Trả lời câu hỏi của báo chí, Thiếu tướng Nguyễn Thanh Tùng, Phó Giám đốc Công an thành phố Hà Nội.
Cho biết đối tượng bắt cóc cháu bé đã chuẩn bị sẵn súng và biển số giả trước khi ra tay.
Thiếu tướng Nguyễn Thanh Tùng thông tin sau 8 tiếng lần theo dấu vết, lực lượng công an đã bắt giữ được đối tượng Nguyễn Đức Trung.
Trú tại tỉnh Vĩnh Phúc và giải cứu được cháu bé an toàn, đưa cháu bé về đoàn tụ với gia đình.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận do vay nợ tiền của người khác không có khả năng chi trả nên đã nảy sinh ra ý định trộm cắp.
Tuy nhiên, không trộm cắp được tài sản nên tiếp tục nảy sinh ý định bắt cóc trẻ em để tống tiền.
Liên quan đến khẩu súng, Thiếu tướng Nguyễn Thanh Tùng cho biết qua khai thác, khẩu súng này là do đối tượng mới mua ở trên mạng.
Trong khẩu súng có 6 năm còn 6 viên đạn, trong đó thì đối tượng đã bắn bị thương một cán bộ chiến sĩ là Thiếu tá Nguyễn Anh Tuấn, công an quận Long Biên.
Ngay trong sáng nay, lãnh đạo Công an thành phố Hà Nội đã đến bệnh viện để thăm hỏi, động viên và biểu dương tinh thần dũng cảm.
Kiên quyết đấu tranh với tội phạm nguy hiểm của Thiếu tá Nguyễn Anh Tuấn.
Kịp thời ghi nhận chiến công đặc biệt xuất sắc của Công an thành phố Hà Nội, các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an và Thành ủy Hà Nội đã có quyết định khen thưởng.
Và gửi thư khen biểu dương chiến công trong một thời gian rất ngắn kể từ lúc nhận được tin báo đã giải cứu an toàn bé trai 7 tuổi.
Đồng chí Đinh Tiến Dũng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã gửi thư khen Phòng Cảnh sát Hình sự.
Kỹ thuật nghiệp vụ, phòng tham mưu, Công an tp Hà Nội và Công an quận Long Biên vì đã có chiến công đặc biệt xuất sắc.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cũng đã ký quyết định tặng bằng khen của Bộ Công an.
Đối với một tập thể và bốn cá nhân gồm đội cảnh sát hình sự đặc nhiệm phòng cảnh sát hình sự, đại tá Hứa Việt Hưng.
Trưởng công an quận Long Biên, Trung tá Nguyễn Quỳnh Giang, đội trưởng đội 1 phòng kỹ thuật nghiệp vụ, Thiếu tá Nguyễn Anh Tuấn.
Cán bộ đội cảnh sát hình sự công an quận Long Biên và Trung tá Ngô Tiến Đức, cán bộ điều tra trọng án phòng cảnh sát hình sự.
Liên quan tới vụ nổ nghi do nổ khí ga ở số 42 K Yên Phụ, phường Trúc Bạch, quận Ba Đình, Hà Nội làm 5 người bị thương.
Theo các bác sĩ, hiện có 4 trong số 5 nạn nhân đang được điều trị tích cực, một nạn nhân bị thương nhẹ đã xuất viện.
Trước đó vào khoảng 10 giờ sáng nay, tại số nhà 42K đường Yên Phụ.
Diện tích khoảng 32 m hai, mặt trước khoảng 6 m, xây kiên cố 5 tầng, có một tầng hầm đã xảy ra vụ nổ.
Sức ép của vụ nổ đã khiến cho bộ mặt tiền của ngôi nhà biến dạng, vương vãi kính ở trên đường và vỉa hè, làm bị thương 5 người.
Công an quận Ba Đình ngay sau đó đã tiếp nhận thông tin, triển khai lực lượng làm công tác cứu nạn cứu hộ, đưa các nạn nhân vào bệnh viện cấp cứu, đồng thời phong tỏa hiện trường.
Sơ bộ ban đầu xác định vụ nổ xảy ra tại tầng 1 của ngôi nhà 5 tầng được sử dụng để ở và kinh doanh quán phở.
Nhiều khả năng nguyên nhân là do nổ khí ga trong môi trường kín, do nhân viên đơn vị cung cấp ga sửa chữa thay thế các bình ga.
Toàn bộ tầng 1 và tầng 2 của ngôi nhà bị hư hỏng nghiêm trọng.
Giết người tình sau khi nhậu say, Thái Minh Trí trú tại tỉnh Kiên Giang đã bị tuyên án 18 năm tù giam.
Theo cáo trạng, Thái Minh Trí và Nguyễn Thị Kim Anh sống chung với nhau như vợ chồng.
Ngày 25 tháng 2, sau khi nhậu xong, Trí và Kim Anh nảy sinh mâu thuẫn do Trí nghi ngờ Kim Anh có tình cảm với người khác.
Trong cơn nóng giận, Trí đã lấy dao đâm trúng vào ngực trái của Kim Anh hai nhát làm nạn nhân tử vong.
Sau đó Trí tự đâm vào ngực mình nhiều nhát thì được công an xã có mặt kịp thời đưa đi cấp cứu.
Kết thúc phiên tòa, ngoài lãnh mức án 18 năm tù, Trí còn bồi thường cho gia đình bị hại số tiền 200 triệu đồng.
Và cấp dưỡng đứa con của nạn nhân mỗi tháng 1,5 triệu đồng cho đến khi đủ 18 tuổi.
Thưa quý vị, chỉ trong 2 ngày, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An phối hợp với lực lượng chức năng.
Đã liên tiếp phá thành công hai chuyên án, bắt giữ 5 đối tượng phạm tội về ma túy.
Thu giữ hai bánh heroin, 1 kg ketamin, 0,56 g cần sa và nhiều tăng vật khác.
Sau thời gian xác lập chuyên án vào tối ngày.
13 tháng 8 tại quốc lộ 7 thuộc huyện Yên Thành, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Nghệ An và công an huyện Yên Thành đã bắt giữ Nguyễn Thị Hiền.
Trú tại huyện Diễn Châu về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm hai bánh heroin, một xe ô tô, hai điện thoại di động.
Hiện là đối tượng cầm đầu đường dây chuyên móc nối với nhóm đối tượng mua bán ma túy.
Tại khu vực biên giới, sau đó đưa xuống huyện Diễn Châu và các khu vực lân cận tiêu thụ.
Trước đó vào ngày 12 tháng 8 tại phường Quán Bầu, thành phố Vinh.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy chủ trì phối hợp với Công an huyện Quế Phong.
Công an tp Vinh và các đơn vị liên quan đã phá thành công chuyên án ma túy, bắt 4 đối tượng.
Gồm Trần Thị Phương Hoa trú tại thành phố Vinh, Lô Thị Xoan, Lô Thị Hương.
Cùng chú tại huyện Quế Phong và Hoàng Nguyên Cương chú tại thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An.
Tăng vật thu giữ là 1 kg ketamin, 0,56 g cần sa, 350 triệu đồng, một xe mô tô, 6 điện thoại di động.
Hiện các vụ án đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Tại Điện Biên, các lực lượng chức năng cũng vừa phá thành công chuyên án bắt giữ một đối tượng, thu giữ 6 bánh heroin.
Hồi 14 h 30 phút ngày 14 tháng 8 năm nay, tại khu vực bản Pá Vạt, xã Mường Lân, huyện Điện Biên Đông.
Công an huyện Điện Biên Đông và phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đồng chủ trì phối hợp.
Các lực lượng bắt giữ đối tượng Vàng A Lầu, chú huyện Điện Biên Đông, đang có hành vi vận chuyển.
Trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 6 bánh heroin, một dao nhọn, một xe máy và một điện thoại di động.
Tại cơ quan công an, Vàng A Lầu khai nhận số ma túy trên được mua của một đối tượng người Lào.
Tại khu vực biên giới và đang trên đường mang đi tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Thưa quý vị, như chúng tôi đã đưa tin vào tối hôm qua, trên địa bàn phường Việt Hưng.
Quận Long Biên, Hà Nội đã xảy ra một vụ bắt cóc trẻ em đòi tiền chuộc táo tợn.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, lực lượng công an Hà Nội đã nhanh chóng vào cuộc.
Và chỉ sau 10 tiếng đồng hồ, đối tượng gây ra vụ việc đã bị bắt giữ, cháu bé được giải cứu an toàn.
Vào chiều nay, Công an tp Hà Nội đã tiến hành họp báo để thông tin chính thức về vụ việc.
Khoảng 20 giờ ngày 14 tháng 8, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội nhận tin báo của Công an quận Long Biên.
Về vụ bắt cóc trẻ em xảy ra tại phường Việt Hưng, quận Long Biên.
Khoảng 200 cán bộ chiến sĩ thuộc phòng cảnh sát hình sự công an quận Long Biên và các đơn vị nghiệp vụ.
Đã được huy động tham gia điều tra, truy bắt đối tượng, giải cứu cho cháu bé.
Mỗi cán bộ chiến sĩ tham gia phá án đều xác định phải tập trung trí tuệ, các biện pháp nghiệp vụ.
Để phá án trong thời gian ngắn nhất, đảm bảo sự an toàn cho cháu bé.
Cùng với các lực lượng nghiệp vụ của Công an thành phố, các lực lượng của Bộ Công an để tiến hành phải vào cuộc ngay.
Làm sao để sớm xác định được danh tính và truy bắt thật nhanh và bắt bằng được.
Thì các đối tượng sẽ đăng tải hình ảnh clip khỏa thân của người vay lên mạng xã hội gửi cho bạn bè, người thân.
Nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại tăng cao trong dịp lễ 2 tháng 9, Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Sài Gòn cho biết.
Đơn vị sẽ tổ chức chạy thêm các đoàn tàu từ ga Sài Gòn đến Phan Thiết, Nha Trang, Quy Nhơn, Hà Nội và ngược lại.
Ngoài các chuyến tàu đang hoạt động hàng ngày như tàu se 1, 2, se 3, 4, se 5.
6, SE 78 Sài Gòn Hà Nội, SE 21 22 Sài Gòn Đà Nẵng, SNT 1 2 Sài Gòn Nha Trang, SPTI SPT 12 Sài Gòn Phan Thiết.
Công ty còn tổ chức chạy thêm các đoàn tàu từ ga Sài Gòn đến Phan Thiết, Nha Trang, Quy Nhơn, Hà Nội và ngược lại.
Cụ thể tuyến thành phố Hồ Chí Minh đi Hà Nội, tàu SE 10 xuất phát từ ga Sài Gòn ngày 31 tháng 8, tàu SE 11 xuất phát từ Hà Nội ngày 3 tháng 9.
Tuyến tp Hcm đi Quy Nhơn, tàu SE 30 xuất phát từ ga Sài Gòn các ngày 30, 31 tháng 8 và ngày 1, ngày 2 tháng 9.
Tàu se 29 xuất phát từ Quy Nhơn các ngày 31 tháng 8, ngày 1, ngày 3 và ngày 4 tháng 9.
Tuyến tp Hcm đi Nha Trang, tàu SNT4 xuất phát từ ga Sài Gòn ngày 30 và 31 tháng 8.
Tàu snt 6 xuất phát từ ga Sài Gòn ngày 31 tháng 8.
Ở chiều ngược lại, Nha Trang đi thành phố Hồ Chí Minh, tàu SNT3, SNT5 xuất phát từ Nha Trang ngày 3 tháng 9.
Tàu snt 7 xuất phát từ Nha Trang ngày 31 tháng 8.
Tuyến tp hcm Phan Thiết, tàu SPT 4 xuất phát từ ga Sài Gòn các ngày 1 và ngày 4 tháng 9.
Tàu spt 3 xuất phát từ Phan Thiết các ngày 3 và 4 tháng 9.
Cầu Ba Son là công trình giao thông biểu tượng giữa trung tâm thành phố Hồ Chí Minh, kết nối quận 1 với khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Tuy nhiên trong những ngày qua thì các mố trụ và hai dây văng của cầu Ba Son lại bị vẽ bậy và xịt sơn chằng chịt.
Thưa quý vị, có thể thấy phía sau lưng tôi.
Đây là những hình vẽ được nổi bật với nhiều kích thước khác nhau, được tập trung nhiều ở phía công viên dẫn lên phía cầu Ba Son gây mất mỹ quan đô thị.
Theo người dân thường xuyên đến công viên dưới dạ cầu Ba Son dạo chơi, cho biết, thấy những vết bôi bẩn khoảng một tuần nay.
Ban đầu vết sơn xịt ít nhưng sau đó tăng dần.
Trước đó, hồi cuối tháng 7, đầu tháng 8 năm 2022, cầu Ba Son đã bị xịt sơn vẽ bậy, bôi bẩn tràn lan khi vừa khánh thành được khoảng 3 tháng.
Sau đó, chủ đầu tư đã tiến hành.
Sử dụng dung môi để tẩy xóa, tốn nhiều chi phí.
Ngoài cầu Ba Son, qua ghi nhận, nhiều bức tường hàng rào các công ty, nhà ở, công trình xây dựng ở thành phố Hồ Chí Minh cũng bị xịt sơn vẽ bậy, bôi bẩn mà chưa thể khắc phục.